Xin kính chào quý vị và các bạn.
Từ nay đến ngày mai, ở khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rào và rông ở trên diện rộng.
Khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Riêng Hà Giang, Cao Bằng, Quảng Ninh cục bộ là trên 200 mm trên 24 h.
Mưa lớn chủ yếu tập trung vào đêm và sáng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất, ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Nhiệt độ ngày mai sẽ giảm xuống ngưỡng từ 29 cho đến 32 độ.
Sau đó sang đến ngày 27 và 28, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rào và rông diện rộng trong ngày mai, cục bộ có mưa to.
Riêng Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, cục bộ là trên 200 mm trong vòng 24 h.
Mưa lớn tập trung vào đêm và sáng.
Nhiệt độ ngày mai ở ngưỡng mát mẻ, cao nhất là 29 cho đến 32 độ.
Hai ngày sau đó, nhiệt độ sẽ tăng nhẹ lên ngưỡng là

Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ chiều tối nay trở đi, thời tiết sẽ có sự biến đổi rõ rệt.
Khi mưa rào và rông gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to, với lượng mưa là từ 30 cho đến 50 mm.
Trong vòng 24 giờ, có nơi là trên 80 mm.
Mưa rông chủ yếu tập trung vào chiều tối và tối.
Trong 3 ngày tới, nắng nóng sẽ không còn trên khu vực với nhiệt độ hầu như không quá mức là 34 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa rào trong 3 ngày tới, tập trung vào chiều tối.
Ngày có nắng gián đoạn.
Trong ngày mai vẫn có nơi ở phía Bắc sẽ có nắng nóng với nhiệt độ là 35 độ.
Sang hai ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ giảm đi, thời tiết dễ chịu hơn.
Tại khu vực Tây Nguyên, mưa rào và rông gia tăng ở trên diện nhiều nơi.
Tập trung vào khoảng thời gian chiều tối và đêm, cục bộ có mưa to đến rất to.
với lượng mưa là từ 30 cho đến 60 mm trong vòng 24 h.
có nơi là trên 80 mm trong vòng 24 h.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời tiết trong 3 ngày tới mát mẻ.
Với nhiệt độ cao nhất là 28 cho đến 31 độ.
Nam Bộ cũng có mưa rông ở nhiều nơi.
Tập trung trong thời gian chiều tối và đêm, cục bộ có mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ hai mươi chín cho đến ba mươi hai độ
và sau đó sẽ tăng nhẹ